kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã

Bình Thuận cầm cố lấy tiền tiêu xài. Qua đấu tranh, Nho còn khai nhận với thủ đoạn tương tự trước đó Nho đã mượn và cầm cố xe của một nạn nhân tại xã Phước Cát 2, huyện Cát Tiên, tỉnh Lâm Đồng. Được biết Nho từng có 4 tiền án về các tội lừa đảo, trộm cắp tài sản, vừa mới ra tù tháng 2 năm 2018. Vâng, và thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin 113 online của chúng tôi ngày hôm nay. Những tin tức mới nhất về an ninh trật tự chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật trong những bản tin thời sự tiếp theo. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Anh Tuấn, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại Sở Điện lực Lào Cai, phường Phố Mới, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai, về tội tham mô tài sản.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai cũng ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Đỗ Thị Vân Anh, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại tổ 1, phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Cao 1m50, da ngăm đen, lông mày ngang, sống mũi thẳng, mắt to và có sẹo cong 1 cm, cách 2 cm trên sau cánh mũi trái.
Và đối tượng Lý Triều Sơn, sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Cao 1m60, da ngăm đen, lông mày ngang, sống mũi thẳng, mắt nhỏ và có nốt ruồi cách.
3 cm dưới đuôi mắt trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.